4 tháng 11 tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn tổ chức lễ khai mạc chương trình du lịch.
Qua những miền di sản Việt Bắc lần thứ 11 Lạng Sơn năm hai nghìn hai mươi.
Là hoạt động thường niên của 6 tỉnh Lạng Sơn, Bắc Cạn, Cao Bằng, Thái Nguyên, Tuyên Quang và Hà Giang.
Chương trình nhằm giao lưu hợp tác phát triển du lịch và đẩy mạnh quảng bá về miền đất.
Con người các tỉnh khu vực Việt Bắc, từ đó thu hút khách du lịch, các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Hơn 300 diễn viên, nghệ nhân các tỉnh khu vực Việt Bắc đã mang đến lễ khai mạc chương trình nghệ thuật.
Những tiết mục đặc sắc ca ngợi Đảng, Bác Hồ, đồng thời tái hiện không gian hùng vĩ và nền văn hóa.
Đậm đà bản sắc của đồng bào các dân tộc khu vực Việt Bắc.
Tại lễ khai mạc, cờ đăng cai chương trình qua những miền di sản Việt Bắc lần thứ 12 cũng được trao cho tỉnh Thái Nguyên.